Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị sơ kết xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
giai đoạn hai nghìn chín hai nghìn mười chín
Theo đó, trong 10 năm qua, cấp ủy chính quyền, các sở ban ngành đoàn thể, các địa phương trong tỉnh.
Đã quán triệt và thực hiện nghiêm đường lối quan điểm của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Nhấn mạnh những nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đề nghị.
Các cấp, các ngành địa phương tiếp tục quán triệt sâu sắc các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về quốc phòng, an ninh.
Phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân và cả hệ thống chính trị.
Tập trung xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân.
Xây dựng tỉnh thành khu vực phòng thủ vững chắc, nâng cao năng lực quản lý nhà nước.
Về quốc phòng an ninh, xây dựng lực lượng vũ trang tỉnh vững mạnh về chính trị.
Tư tưởng và tổ chức, thực hiện tốt nhiệm vụ quân sự quốc phòng địa phương.
Nâng cao hiệu quả các phong trào thi đua quyết thắng gắn với các nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương, thực hiện tốt cuộc vận động phát huy truyền thống.
Công hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.